Hòa chung cùng văn hóa và sự hội nhập, Tết Tây cũng được người Việt đón nhận bên cạnh Tết cổ truyền của dân tộc.
Và sự hội nhập đó chính là phương thức tốt nhất giúp chúng ta giới thiệu đến bạn bè quốc tế về Tết cổ truyền của người Việt.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra ở đây là chúng ta hội nhập như thế nào để không hòa tan, nghĩa là vẫn giữ được bản sắc riêng của ngày Tết cổ truyền.
Đây cũng chính là nội dung của chương trình Góc nhìn văn hóa muốn đề cập đến.
Và khách mời cho chương trình ngày hôm nay là nhà phê bình văn học Nguyễn Hòa và nhà báo, nhà văn Phong Điệp.
xin trân trọng cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian đến với chương trình góc nhìn văn hóa của chúng tôi hôm nay
Và trước khi bước vào cuộc trò chuyện, xin mời hai vị khách mời cùng quý vị và các bạn chia sẻ những cảm xúc và suy nghĩ của mỗi người Việt Nam đối với Tết Tây.
Tết Dương lịch thì chỉ là một ngày để kết thúc một năm cũ thôi.
Nhà thì cũng cơm nước các cái cũng ấy cho con cái ăn vậy, con đi mình đi.
Thế.
Cuộc sống thì cứ ngồi này thôi.
Tết đấy nó có thể không quan trọng bằng Tết âm, nhưng mà em nghĩ là nó cũng nên đáng để được nghỉ lễ hay là được tận hưởng cảm giác với bên gia đình.
Tết Dương lịch thì của chúng tôi thì chắc chắn là không có rồi. Đấy.
Tôi thì ít khi được về nhà.
Tết dương lịch không quan trọng bằng Tết âm lịch.
Cho nên là Tết Dương lịch chỉ là một lễ như mọi ngày lễ trong năm thôi.
Là một cái gì đấy mình cảm thấy thực sự ấm áp được đi chơi với bạn bè, đơn giản thế thôi.
Thưa nhà phê bình văn học Nguyễn Hòa, khi mà nói đến Tết, chúng ta vẫn thường nói đến khái niệm là Tết dương lịch và Tết âm lịch, hay người Việt Nam còn hay gọi là Tết Tây và Tết Ta.
Như vậy thì từ bao giờ chúng ta có khái niệm Tết Tây, thưa ông?
Nhìn theo lịch sử thì chúng ta có thể thấy khá cụ thể là khi người phương Tây đặt chân đến Việt Nam một cách gọi là trực tiếp.
chúng ta cứ lấy cái thời điểm năm một nghìn tám trăm năm mươi tám

Khi Pháp bắt đầu nổ súng tấn công Đà Nẵng thì họ bắt đầu có mặt tại Việt Nam một cách trực tiếp.
Kết thúc cái thời kỳ xâm chiếm Việt Nam cuối thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20 thì cái chế độ thực dân được xây dựng.
Và lúc đó thì bắt đầu xuất hiện một cái tình trạng là sử dụng Tết Dương lịch.
Và lúc đó thì người Pháp ở Việt Nam họ sinh hoạt hàng năm theo cái lịch đó.
Thì xuất hiện cái khái niệm Tết Dương lịch.
Còn Tết âm lịch thì có lẽ chúng ta cũng không tìm được thời điểm ra đời của nó.
Nó đúc kết hàng nghìn năm rồi.
Nhà phê bình Nguyễn Hòa có nói một cái ý mà tôi rất là thích thú.
Tức là cái việc mà nó theo cái thời vụ, cái mùa vụ.
Ví dụ như là nếu mà Tết Dương thì nó gắn với cái mùa đông.
Vì sao mà ông già Tuyết hay là ông già Noel?
Thế còn ở mùa xuân ở Việt Nam tính theo cái Phật lịch ấy.
Thì nó gắn theo cái mùa vụ của cái ngày sau khi nghỉ Tết xong sẽ là cái ngày xuống đồng.
Bởi vì Việt Nam vẫn là cái nước nông nghiệp.
Và họ theo hệ mặt trăng để tính cái mùa vụ, tính cái thời điểm để nghỉ ngơi.
Để sau đấy bắt đầu vào.

Bắt đầu những cái công việc mới.
Thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ vẫn tồn tại.
Kể cả sau này nó vẫn tồn tại song song.
Kể cả sau này cái Tết Dương lịch có thể được cái giới trẻ đón nhận nó hào hứng hơn.
Và có vẻ là những cái hoạt động cho cái Tết dương lịch nó càng ngày nó càng du nhập từ phương Tây vào Việt Nam.
Nó càng sôi nổi màu sắc hơn.
Thì nó vẫn tồn tại.
Tôi nghĩ rằng là không bao giờ mất đi cái bản sắc của cái Tết âm của người Việt.
Đối với người phương Tây thì hàng năm họ vẫn theo lịch Tây mà chúng ta vẫn dùng.
Đó là hàng năm họ vẫn.
Sau đó là đến kỳ nghỉ của Tết Dương lịch.
Nhưng mà những nước châu Á lại có cái kỷ niệm riêng của mình, đó là Tết âm lịch.
Và Tết âm lịch thì lại không được biết đến nhiều ở phương Tây.
Và thưa nhà báo Phong Điệp, chị nói gì về điều này ạ?
Tôi nghĩ nó cũng hết sức bình thường.
Bởi vì người phương Tây họ có văn hóa của họ.
Và họ có cái ngày Tết của họ.
Cũng giống như là Việt Nam chúng ta có cái văn hóa của Việt Nam và có cái Tết của Việt Nam.
Ngay như cái Tết Tây mà đến với Việt Nam bắt đầu từ cuối thế kỷ thứ 19 thôi.
Thì chúng ta cũng mới có cái khái niệm Tết Tây.
Và cái việc mà ngày nghỉ lễ trong cái dịp Tết Tây thì cũng mới gần đây bắt đầu mới có cái khái niệm là nghỉ lễ.
Và những cái hoạt động văn hóa gắn với cái ngày nghỉ lễ này thì rõ ràng là cái Tết Tây nó với chúng ta cũng rất là mới mẻ.
Cũng như với phương Tây thì cái Tết của người phương Đông nói chung cũng như là cái Tết của Việt Nam nói riêng thì nó cũng khá là mới đối với họ.
Ngày mùng 1 âm lịch hay ngày mùng 1 dương lịch thì đều là sự kết thúc một cái chu kỳ một năm.
Ở phương Tây những ngày cuối năm là mùa ngày của mùa đông.
Nên là ông già Noel còn được gọi là ông già tuyết. Sau đó có 5 ngày đúng không ạ? Thì nó lại sang Tết dương lịch rồi.
Cho nên là người phương Tây người ta đón cái Tết đó vào mùa đông.
Thế còn thì như tôi đã nói rằng nó là kết thúc cái chu kỳ của tự nhiên.
Nhưng cái chu kỳ tự nhiên ở phương Tây nó khác với chu kỳ tự nhiên ở phương Đông, và cụ thể tức là Việt Nam.
Thế cho nên là chúng ta người Việt phương Nam, người phương Đông thì như người Việt Nam, cụ thể là người Việt Nam chúng ta thì đón nhận ngày Tết dương lịch ấy.
Một cách dễ dàng.
Bởi vì sao nó có một ngày nghỉ.
Trước hết là có một ngày nghỉ.
Chứ chưa phải như là một dịp.
Bởi vì chúng ta sống đến hôm nay thì dần dần chúng ta đang sống dần theo dương lịch.
Chứ còn ngày xưa thì là toàn tính ngón tay để tính âm lịch.
Và cái ngày Tết âm lịch nó gắn liền với đời sống.
Cho nên là cái ý nghĩa của ngày Tết âm lịch đối với người Việt Nam chúng ta bao nhiêu trăm năm nay nó ý nghĩa lớn hơn.
Nhiều so với ngày Tết dương lịch.
Ngày Tết dương lịch dường như chỉ là một ngày nghỉ.
Vâng, và thưa nhà phê bình văn học Nguyễn Hòa, làm thế nào mà để dung hòa để cái âm lịch?
Vẫn có thể tồn tại bên cạnh công lịch mà chúng ta vẫn đang dùng ạ?
Không cần phải làm gì.
Nó vẫn sẽ tồn tại.
Với tất cả những ý nghĩa riêng của nó.
Tôi suy nghĩ rất nhiều các xung quanh các ý kiến cho rằng là nghỉ Tết nhiều quá.
Bây giờ tôi nghỉ một Tết thôi.
Lấy Tết Dương lịch làm chính.
Xét về mặt nào đó đều hợp lý.
Nhưng tôi nghĩ ở Việt Nam hôm nay có hơn 30% dân số là cán bộ công nhân viên nhà nước.
Sinh viên, học sinh, nhà giáo làm ở các bệnh viện, các công sở.
Công nhân các khu công nghiệp, trong các nông trường, lâm trường, vân vân.
Rất là những người ăn lương thì họ sống theo cái lương địch đó.
Nhưng chúng ta có hơn 60% dân số là đang sống bằng cái âm lịch, bằng cái lịch nông lịch kia.
Thì cái ý muốn của hơn 30% đó liệu có đại diện cho ý kiến của hơn 60% còn lại hay không?
Đấy là một câu hỏi không ai bàn đến cả.
Thưa ông, ở một đất nước châu Á gần Việt Nam là Nhật Bản thì họ cũng đã thành công trong cái việc là bỏ Tết âm lịch.
Và thay vào đó là chỉ có nghỉ vào dịp Giáng sinh và Tết Dương lịch thôi.
Như vậy thì ông nói gì về cái sự thay đổi của một đất nước châu Á như thế này?
Nước Nhật Bản thống nhất trong một ngày nghỉ Tết là Tết dương lịch ấy trong bối cảnh nào?
Đấy là khi Minh Trị Thiên Hoàng bắt đầu chấn hưng nước Nhật.
Ông ra rất nhiều các quy luật ngặt nghèo, nghiêm khắc.
Và việc quy định ngày Tết ấy là vượt lên trên mọi ý muốn của dân chúng.
Bắt buộc đấy ạ.
Bắt buộc phải tuân thủ chứ không phải là từ lúc đó thì ai muốn cứ làm mà làm đâu.
Lúc đó, ở cái thời điểm đó, nước Nhật làm được.
Nhưng mà nếu mà chúng ta đặt ví dụ như cái câu chuyện của nước Tết âm lịch.
Và Tết Dương lịch của nước Nhật cũng như chúng ta hôm nay.
Thì chưa chắc Thủ tướng Nhật Bản hôm nay lại dám ra một quyết định thay đổi lịch đâu.
Nhưng mà ở cái thời điểm Minh Trị Thiên Hoàng thì chuyện đó có thể xảy ra.
Đấy là chúng ta chưa nói về mặt kinh tế.
Sức ép của những ông chủ nó đẩy lên một cái tình huống là nếu như chỉ dùng cả âm lịch.
Thì mỗi ông chủ một năm phải trả 13 tháng lương cho công nhân.
Nhưng nếu dùng dương lịch thì các ông chủ chỉ trả có 12 tháng lương.
Cho nên là còn có sức ép của các nhà kinh tế nữa dẫn đến quyết định đó của Nhật Hoàng.
Đấy, chúng ta phải nhìn thấy bối cảnh của nó.
Giả sử nếu mà không tính Tết âm lịch nữa mà chỉ nghỉ vào Tết dương lịch thôi.
Thì chị nghĩ sao, thưa nhà báo Phong Điệp?
Tôi nghĩ sẽ vô cùng trống vắng trong cái đời sống văn hóa tâm linh của người Việt Nam.
Bởi vì sao?
Bởi vì là cái ngày Tết âm lịch trong cái quan niệm của rất nhiều thế hệ là cái ngày để trở về với gia đình.
Và những cái dịp nghỉ lễ Tết không phải vô cớ mà chúng ta được nghỉ một tuần.
Hoặc là thậm chí có những năm mà nghỉ đến 9 ngày.
Bởi vì những cái người làm ăn xa.
Họ mới có thể trở về nhà được.
Về cái thời tiết cũng là cái thời kỳ của mùa xuân.
Với cái người Việt Nam thì tôi nghĩ rằng là nó vẫn chưa sẵn sàng để bắt đầu một cái năm mới nảy nở.
Về nông nghiệp, về cây trồng rồi mùa vụ, tất cả mọi thứ nó cũng chưa sẵn sàng.
Có thể hiện nay có một cái bộ phận người thì họ mong muốn rằng là.
Cái việc mà Tết Tây và Tết ta nó rườm rà quá.
Thì thôi, chỉ có một cái đợt nghỉ Tết thôi và nghỉ gộp chung vào đấy.
Nhưng mà tôi nghĩ là nó mang cái tính là thời điểm của thời tiết.
Và cái mang cái tính tâm linh của mỗi người Việt Nam nữa.
Tết ta là vào mùa xuân thì bên cạnh cái việc là hội họp.
Nó còn có những cái phong tục tập quán truyền thống của ông cha.
Cũng như là những cái hương vị của mùa xuân mà những ngày cuối đông cũng không có được, đúng không ạ?
Tự nhiên mà cái tháng giêng đầu năm mới.
Nó có rất nhiều những cái lễ hội xuống đồng.
Hay là rất nhiều những cái lễ hội văn hóa nó.
Nó được tính vào cái thời điểm đó, nó có cái tính hợp lý của nó.
Và lúc đấy còn có cả lá dong để gói bánh chưng đúng không ạ?
Đấy thì cái thời điểm hoa đào mới nở ở miền Bắc, hoa mai mới nở ở miền Nam.
Tất nhiên chúng ta có thể dùng nhiều cái biện pháp khác nhau để cho hoa nở sớm hơn.
Để cho cái quất chín sớm hơn.
Nhưng mà cái gì thuận theo thời tiết.
Thì cái mùa màng nó mới gặt hái được cái thành quả như ý muốn của họ.
Nhiều người cho rằng Tết Tây là sản phẩm của hội nhập.
Ta đón nhận nó như là một người khách đến thăm nhà.
Như vậy thì hội nhập không có nghĩa là xóa bỏ những giá trị truyền thống của cha ông.
Thưa nhà phê bình văn học Nguyễn Hòa, ông nói gì về nhận định này ạ?
Hội nhập để chúng ta gần với mọi người, hiểu mọi người, chia sẻ với mọi người, đồng cảm với mọi người.
Nắm tay nhau cùng đi con đường phát triển.
Không phải hội nhập để tôi biến thành anh.
Chúng ta hay nhắc đến câu là không bị đồng hóa đấy.
Ở phương Tây nó có một cái lý thuyết là độc lập trong liên lập.
Tức là chúng ta liên lập với nhau nhưng mỗi người đều có độc lập của mình.
Thì trong cái độc lập đó không phải độc lập chỉ cả chủ quyền về chính thể, lý tưởng xã hội.
Gọi là độc lập về văn hóa.
Lúc đó tất cả những yếu tố này thì tôi mới là người Việt Nam.
Và tất cả yếu tố này thì anh đấy là người Hoa Kỳ.
Yếu tố này anh ấy là người Trung Hoa.
Yếu tố này anh là người Pháp.
Thì lúc đó thì chúng ta mới thấy rằng là họ cũng hội nhập đấy chứ.
Nhưng mà họ có bị biến mất đâu.
Vậy chúng ta cũng thế, cũng phải hội nhập với thế giới.
Để chúng ta vẫn tiếp tục chúng ta, nhưng chúng ta đi cùng bước.
Đều cùng bước đi với lại nhân loại.
Thì đấy là một thách thức.
Thưa nhà báo Phong Điệp, chị có bổ sung thêm gì vào sự cực đoan trong hội nhập nữa không ạ?
Khi nghe nhà phê bình Nguyễn Hòa nói thì tôi có hình dung.
Chúng ta hãy hình dung như là chúng ta bước vào một cái vườn hoa.
Và cả cái vườn hoa nó chỉ có một loại hoa, một màu hoa thôi.
Thì nó sẽ vô cùng đơn điệu.
Thì văn hóa nó cũng như thế.
Mỗi dân tộc, mỗi cái vùng đất nó có cái văn hóa riêng của mình.
Và trong cái quá trình hội nhập thì mình mang cái đẹp, cái tinh hoa của mình.
Mình góp vào cái vườn hoa văn hóa của cả nhân loại.
Thì nó sẽ tạo nên cái sự hấp dẫn, cái sự đa dạng, cái sự phong phú.
Chứ còn đừng vì cái hội nhập, vì cái chữ hội nhập.
Mà xóa đi những cái nét, cái sự riêng biệt của mình.
Tức là tự mình đánh mất cái bản sắc của mình.
Thưa nhà phê bình văn học Nguyễn Hòa, theo ông thì.
Chúng ta cần phải làm gì để duy trì và phát triển?
Phong tục Tết cổ truyền của người Việt Nam ạ.
Quả là một câu hỏi khó.
Có thể trả lời nếu như chỉ nhìn vào bình diện xã hội.
Nhưng mà tôi nghĩ là nó vẫn được duy trì các gia đình.
Chị Phong Điệp vừa nói đến cái giới trẻ rất là ủng hộ.
Hào hứng với ngày Tết dương lịch.
Điều đó là sự thật.
nhưng nếu chúng ta để ý thì giới trẻ đang quan tâm đến thức dương lịch
Chủ yếu là để chơi, để giải trí.
Nhiều hơn là các nghi thức.
Các nghi thức trong gia đình của người Việt.
Đối với ngày Tết dương lịch hầu như rất mờ nhạt.
Không ai nghĩ chuyện mua đào vào ngày Tết dương lịch.
Cũng chẳng ai nghĩ đặt bàn thờ bánh chưng.
Tôi chưa thấy ai là đến ngày mùng 1 Tết dương lịch.
Thì đi 30 Tết, 30 tháng 12 dương lịch thì lại đi húi húi lau chùi lau bàn thờ.
Rồi dọn dẹp bàn thờ, rồi thay lọ hoa, rồi thay bát hương.
Tôi chưa thấy. Các nghi thức ấy nó lại rơi vào ngày âm lịch.
Tết âm lịch chúng ta nên chú ý rằng.
Ngày Tết âm lịch nó là bắt đầu.
Từ trong mỗi gia đình.
Một ngày mà các gia đình còn tiến hành.
Các nghi thức ấy thì ngày đó các gia đình.
Tết âm lịch chúng ta vẫn có giá trị.
Đối với gia đình. Đó là ngày gì?
Dọn dẹp, sắm quần áo mới.
Chỉnh chu lại, trang lại bàn thờ.
Đi viếng mộ ông bà.
Đúng không ạ? Thế rồi mừng tuổi.
Ông Công ông Táo.
Tất cả các thứ đó, các nghi thức đó nó vẫn đang tồn tại.
Thậm chí nó đang tồn tại một cách mạnh mẽ ở trong đời sống ở một bộ phận.
Chứ không phải nó mờ nhạt đâu.
Vậy thì ngoài các nghi thức ấy còn được.
Nghi thức ấy còn đang thịnh hành.
Thì ngày đó Tết âm lịch còn có ý nghĩa của nó.
Chúng ta nhìn cái ngày Tết âm, Tết dương.
Có khi là chúng ta quen quá rồi.
Thì thấy là ừ, nó cũng bình thường và thậm chí có cái quan điểm.
Là thôi vào một Tết thôi.
Nhưng nếu mà đặt cái tâm thế của cái người ở xa Tổ quốc.
Bởi vì tôi có một số những cái người bạn.
Đang làm ăn sinh sống ở nước ngoài.
Và thường những ngày Tết âm lịch thì chúng tôi.
Cũng có trao đổi, thăm hỏi nhau, chúc mừng nhau.
Thì mới thấy rằng là.
Cái cồn cào khao khát của họ được trở về quê nhà.
Trong cái ngày Tết âm.
Tức là họ khi mà họ đón Tết Dương lịch cùng với người bản xứ.
Thì họ thấy là ừ thì cũng là một cái ngày vui chung.
Nhưng cái tâm thế vẫn cứ ngong ngóng đợi.
Đến ngày âm lịch để thắp một cái nén hương.
Lên bàn thờ để hướng về quê nhà.
Đi tìm bằng được lá dong.
Để về ngồi gói chỉ có khi vài.
Tấm bánh chưng thôi, để có thể là có tấm bánh chưng.
Đặt lên bàn thờ từ xa quê hương.
Để ngóng về dân tộc.
Những cái giá trị tinh hoa đấy.
Nó càng cần thiết không chỉ là.
Cái công việc của xã hội mà.
Trong mỗi gia đình cái vai trò.
Của những cái thế hệ trước như ông bà.
Cha mẹ truyền cho con cái.
Cái điều đấy rất cần thiết, nếu không thì.
Nó sẽ dẫn đến cái tình trạng mà chúng ta.
Thấy trên báo chí cảnh báo là cái tình trạng.
Mất gốc, tức là người Việt Nam nhưng mà.
Không hiểu về văn hóa Việt Nam thì đấy mới là.
Điều rất đáng lo ngại.
Nhân dịp năm mới thì tôi xin được thay mặt những người làm chương trình.
Xin chúc cho hai vị khách mời.
Nhà phê bình văn học Nguyễn Hòa và nhà báo Phong Điệp.
Một năm mới tràn đầy may mắn, hạnh phúc.
Và an khang thịnh vượng. Xin cảm ơn hai vị khách mời.
Đã đến với chương trình hôm nay.
Trong thời hội nhập khó giữ được đầy đủ.
Những lễ lạt và nghi thức, do đó nhiều khâu.
Chuẩn bị được rút gọn, đặc biệt là đối với.
Các gia đình trẻ, nhưng tinh thần cốt lõi.
Của ngày Tết là không khí sum vầy, đoàn tụ.
Vẫn cần được gìn giữ. Ẩn sâu.
Trong đó còn là cơ hội củng cố lại.
Nền tảng lâu bền của gia đình và dân tộc.
Bởi vậy, cần lưu giữ những giá trị truyền thống.
Để thế hệ sau có thể lớn lên.
Với ký ức trọn vẹn và đúng nghĩa nhất.
Về ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Trong các chương trình sau.